Tại Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm cấp cao về năm ASEAN 2020 với sự tham gia của Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi.
Đây là hoạt động trong chuyến thăm Việt Nam của Tổng thư ký ASEAN trước nhiệm kỳ chủ tịch.
Năm 2020 là thời điểm giữa của tiến trình thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Việt Nam rất coi trọng nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN năm tới và đã thực hiện mọi bước đi cần thiết để chuẩn bị tốt cho nhiệm vụ quan trọng này.
Điều Việt Nam hướng đến trong năm tới với tư cách Chủ tịch ASEAN là xây dựng dựa trên những thành tựu hiện tại của ASEAN.
góp phần thúc đẩy thực hiện thành công tầm nhìn cộng đồng asean hai nghìn hai mươi năm
hai mươi năm, củng cố hơn nữa sự thống nhất và gắn kết của ASEAN, duy trì vai trò trung tâm của ASEAN trong kiến trúc khu vực.
Tiếp tục nâng cao hiệu lực và hiệu quả của hệ thống ASEAN.
Ban thư ký ASEAN cho biết đã rất sẵn sàng để hỗ trợ những ưu tiên của Việt Nam trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN năm 2020.